Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh VNews.
Ngay bây giờ là những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã không thể kiểm soát được dịch bệnh COVID-19.
Trước ngày 15 tháng 9 như nghị quyết 86 đề ra.
Tuy nhiên, những kết quả đạt được của thành phố trong thời gian qua là tiền đề.
Để thành phố có thể tiến tới kiểm soát được dịch bệnh vào cuối tháng 9.
Từng bước cho kế hoạch phục hồi kinh tế.
Tp hcm đã không đạt được mục tiêu đặt ra là đến ngày mười năm tháng chín.
Sẽ kiểm soát được dịch bệnh theo nghị quyết số 86 ngày sáu tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín khi số ca mắc mới mỗi ngày vẫn ở mức cao.
Trung bình giai đoạn từ 21 tháng 8 đến 15 tháng 9 là từ 5 đến 6 ca.
Có thời điểm như ngày ba tháng 9, số ca mắc là gần 8.500 ca.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Thì ngoài nguyên nhân do sự phức tạp của chủng virus Delta, thì có nhiều tiêu chí kiểm soát dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế, thành phố khó đạt được, như số ca mắc covid mười chín trong tuần.
Phải giảm so với 2 tuần liền kế trước và giảm 50% so với tuần cao nhất.
Nhìn lại hơn một tháng triển khai các biện pháp để thực hiện nghị quyết 86.
Dù rằng công tác phòng chống dịch của tp hcm còn khiến nhiều người băn khoăn.
Song cùng với sự hỗ trợ của trung ương, của các địa phương, của các lực lượng quân đội, công an.
Về nguồn nhân lực, vật lực đã giúp thành phố từng bước.
Kiểm soát dịch, đẩy nhanh độ phủ vaccine cho cộng đồng.
Tính đến hết ngày 14 tháng 9, tp hcm đã tiêm phủ được 92% mũi một cho người trên 18 tuổi.
Mũi hai, trên 60 số địa bàn dân cư, tổ dân phố trở thành vùng an toàn, vùng xanh, cận xanh.
Số ca tử vong giảm xuống trung bình mỗi ngày dưới 200 ca.
Quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ đã kiểm soát được dịch.
Chủ tịch ubnd tp Phan Văn Mãi cho rằng những kết quả đó là cơ sở để thành phố đi đến việc kiểm soát dịch bệnh.
Tại thành phố, chúng tôi nhận được sự đồng thuận ủng hộ rất cao của bà con nhân dân và của cộng đồng doanh nghiệp.
Đây là yếu tố rất quan trọng quyết định đến kết quả phòng chống dịch của thành phố trong thời gian vừa qua.
Sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả của hệ thống chính trị cơ sở cũng giúp cho các pháo đài.
Là các xã, phường, thị trấn, các nhà máy xí nghiệp làm tốt hơn công tác phòng chống dịch.
Nói về công tác chống dịch của tp hcm trước ngày 15 tháng 9, ông Lê Hải Bình.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá.
Đó là một quãng thời gian đầy thách thức và tp hcm đã có những kết quả khả quan, đi đúng hướng.
Và quãng thời gian còn lại đến ngày 30 tháng 9 sẽ là chuỗi ngày then chốt.
Sự chung tay của người dân có ý nghĩa quyết định.
Câu chuyện sẽ nằm ở chỗ chúng ta kiểm soát dịch bệnh thế nào.
Nằm ở chỗ ý thức người dân khi tham gia cùng với đảng bộ, chính quyền.
Trong việc thực hiện các biện pháp mới này sẽ như thế nào?
Điều đó sẽ dẫn đến kết quả sau ngày 30 tháng 9, ông Lê Hải Bình nói.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng như một số.
Tỉnh phía Nam là Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ kéo dài thời gian công bố kiểm soát dịch bệnh đến cuối tháng chín.
Trong khoảng thời gian 2 tuần này, ngoài thực hiện các biện pháp chống dịch.
Tp hcm còn đồng thời phải thực hiện các bước mở cửa lại kinh tế.
Mới đây, tại hội nghị lần thứ 8 của Ban chấp hành Đảng bộ Tp hcm lần thứ 11.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Trong công tác phòng chống dịch thì vấn đề bảo vệ sức khỏe.
Tính mạng của người dân là mục tiêu tối thượng.
Trong mở cửa lại kinh tế sẽ thực hiện theo phương châm là không quá chậm.
Nhưng cũng không chủ quan, nôn nóng.
Những địa phương đã kiểm soát được thì từng bước mở dần theo nguyên tắc an toàn là trên hết.
Không chủ quan nôn nóng, chặt chẽ, chắc chắn.
Trong tình hình hiện nay, quan điểm của chúng ta là những nơi chưa làm đạt theo yêu cầu đề ra.
Tiêu chí đề ra thì tiếp tục phấn đấu để đạt được mục tiêu, ông Nguyễn Văn Nên khẳng định.
một tuần sau ngày mười năm tháng chín
Dù rằng số lượng người mới mắc covid mười chín chưa có dấu hiệu giảm sâu, vẫn ở mức hơn 5.400 ca.
Số tử vong là 175 người trong ngày 22 tháng 9.
Song những thay đổi trong phương pháp thu dung điều trị như.
Thành lập các tổ phản ứng nhanh cấp cứu f tại nhà.
Tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Hướng dẫn người dân tự xét nghiệm nhưng có kiểm soát.
Sẽ là giải pháp tối ưu để thành phố sống cùng với dịch bệnh.
Lãnh đạo tp hcm cũng đã gặp các chuyên gia để bàn phương án chống dịch và mở cửa trở lại.
Việc tiếp tục phủ vaccine.
và đạt gần 100% mũi một, trên 23% mũi hai cho những người trên 18 tuổi.
Cùng với việc mở cửa trở lại quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Các chợ đầu mối cũng đang dần đi vào vận hành.
Các công trình xây dựng cũng bắt đầu các hoạt động thi công.
Hàng chục ngàn shipper cũng đã ra đường giao hàng.
Cho thấy nhịp sống của thành phố đang dần dần trở lại.
Với người dân tp hcm, 4 tháng qua là quãng thời gian khó khăn nhất mà họ phải đối mặt.
Song trong cuộc chiến chống dịch, người dân đã vì thành phố.
Cùng thành phố từng bước vượt qua khó khăn.
Họ mong chờ nhất là đến ngày 30 tháng 9 tới, thành phố sẽ trở lại bình thường mới.
Mong cuối tháng này bỏ giãn cách để người dân đi làm.
Biết nhà nước khó khăn, không thể hỗ trợ hoài được.
Nên mình hy vọng đợt dịch này mau kết thúc, đợt giãn cách này là đợt cuối.
Tuy rất khó khăn, nhưng chúng tôi vẫn cố gắng.
Mong mọi người cùng chung sức để lần giãn cách này là lần cuối.
Và thành phố của chúng ta sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường.
Một người dân tp hcm bày tỏ.
Công tác chống dịch ở tp hcm đang có tín hiệu khả quan.
Vùng xanh trên bản đồ Covid đang được mở rộng.
Cùng với sự chung tay của người dân, hy vọng rằng tp hcm sẽ kiểm soát được dịch bệnh.
Và mở dần lại cánh cửa kinh tế như kế hoạch đã đề ra.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông.
mặc đồ bảo hộ và nhóm ba người dân.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận 8 đã vào cuộc điều tra xử lý.
Theo nội dung clip, hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người dùng ghế.
Bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Clip được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội.
Theo tìm hiểu của phóng viên, vụ việc xảy ra vào trưa cùng ngày.
Tại một con hẻm thuộc địa bàn phường 4 quận.
Trao đổi qua điện thoại với phóng viên, bà Nguyễn Đoàn Phi Phượng.
Chủ tịch ubnd phường 4 quận 8 xác nhận clip đang lan truyền trên mạng.
Xảy ra trên địa bàn.
Hiện công an đang làm việc với các bên liên quan.
Nên chưa xác định nguyên nhân chính thức ra sao.
Sau khi có kết quả cuộc làm việc, đơn vị sẽ thông tin đến báo chí, bà Phượng nói.
Một nhân chứng tại hiện trường kể lại, sự việc xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 24 tháng 9.
Tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm trên để thực hiện lấy mẫu.
Gia đình chú đó không muốn để nhân viên y tế test, họ muốn tự test.
Sau đó hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột như trong clip, người này nói.
Ông Nguyễn Nha Kha.
Tránh văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân quận 8 xác nhận có sự việc trên.
Hiện đội điều tra tổng hợp công an quận 8 đang thụ lý điều tra.
Phường đang đợi kết quả điều tra của công an để làm báo cáo cho ủy ban quận.
Ông Kha cho biết.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Giã chiến số 16 cho biết.
Hiện hai bệnh viện đang điều trị cho gần 1.200 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó tại trung tâm hồi sức tích cực của Bệnh viện Bạch Mai có 360 bệnh nhân nặng.
Tại bệnh viện giã chiến số 16 có hơn 800 bệnh nhân.
Chủ yếu là sản phụ mắc covid mười chín với khoảng 20 đến 30 sản phụ nhập viện một ngày.
Thời gian qua, bên cạnh lực lượng chủ chốt của Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hùng Vương.
Tham gia điều trị, chăm sóc bệnh nhân và các hoạt động hậu cần cho trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín.
Của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện giã chiến số 16.
Còn có đội ngũ thầy thuốc chi viện từ các bệnh viện và các địa phương.
Cùng đội ngũ tình nguyện viên và thành viên các tôn giáo. Bệnh viện Bạch Mai còn tích cực triển khai.
Hoạt động đào tạo kỹ năng hồi sức cấp cứu cho các bệnh viện tuyến quận, huyện của tp hcm. Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai.
Cho biết công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín trong tuần qua đã có những tín hiệu khả quan.
Với số lượng bệnh nhân tử vong đã giảm. Ghi nhận tinh thần quyết tâm trụ vững.
đẩy lùi dịch bệnh của các thầy thuốc tuyến đầu, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nhận định.
Tới thời điểm này, chúng ta đã bắt đầu thấy được ánh sáng nơi cuối đường hầm.
Khi số ca mắc giảm, số bệnh nhân nặng được kiểm soát và số ca tử vong có xu hướng đi xuống.
Để đạt được những kết quả này, ngoài sự nỗ lực của hệ thống chính trị thành phố.
Của ngành y tế nói chung thì sự nỗ lực của các thầy thuốc trong các trung tâm hồi sức tích cực.
Các bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị ở tầng 2 là hết sức quan trọng.
Theo đó, thời điểm đầu của dịch bệnh, trung tâm hồi sức tích cực của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện giã chiến số 16 nói riêng và các bệnh viện tuyến đầu nói chung khá ngổn ngang.
Thiếu thốn trang thiết bị, nhân lực.
Nhưng với nỗ lực vượt bậc của chính quyền tp hcm và Bộ Y tế.
Sự hỗ trợ của các doanh nghiệp, sự trợ giúp của các tổ chức từ thiện.
Các trung tâm hồi sức tích cực và các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Đã nhanh chóng đi vào hoạt động và đem lại hiệu quả tích cực.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng đánh giá cao con số 100 bệnh nhân xuất viện mỗi ngày.
Tại Bệnh viện Hùng Vương và bày tỏ mong muốn các thầy thuốc giữ sức khỏe, giữ vững tinh thần.
Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh, chúng ta đã làm tốt rồi thì làm tốt hơn nữa.
Để mang lại những hy vọng cho cuộc đời của các bệnh nhân.
Mang lại hy vọng cho những mầm sống của xã hội.
Và tiếp tục đạt thành công trong việc kiểm soát dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.